Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Công an để truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về mẫu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Thủ tướng giao Bộ trưởng Bộ Công an quyết định mẫu, chất liệu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử theo thẩm quyền.
Trong đó cần áp dụng công nghệ tiên tiến, bảo đảm an ninh, an toàn, có khả năng tích hợp triển khai thuận lợi các giao dịch điện tử.
Tiết kiệm chi phí cho người dân và xã hội, đồng thời hỗ trợ và thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia hướng đến xây dựng chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.